Thức đối với các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ hai năm 2018, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo, cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí ủy.
Thực hiện quy định 164 của Bộ Chính trị khóa 11, lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức đối với các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ hai năm 2018 được tổ chức từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 8, có 90 học viên là các đồng chí đã tham gia Trung ương từ khóa trước, cùng với các đồng chí Bộ trưởng, Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và tương đương nhưng không tham gia Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Khác với lớp thứ nhất dành cho các đồng chí mới lần đầu tham gia Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng lớp học, dẫn lời của cha ông và của các bậc vĩ nhân, lãnh tụ thiên tài như Lenin và Chủ tịch Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh sự cần thiết của việc học tập.
Tổng Bí thư khẳng định, học tập là một vấn đề rất quan trọng trong đời sống thường ngày và trong công tác, nhất là trong công tác cách mạng.
Trước tình hình mới với nhiều thời cơ và thách thức trong bối cảnh thế giới biến đổi nhanh chóng và phức tạp.
Tổng Bí thư đề nghị các đồng chí học viên của lớp học nhận thức rõ trách nhiệm của mình, học tập nghiêm túc với tinh thần khiêm tốn và cầu thị.
Tập trung cập nhật, bổ túc, bồi dưỡng kiến thức mới, bám sát tinh thần nghị quyết Đại hội 12 và các nghị quyết trung ương từ đầu khóa.
Trên cơ sở đó tự nghiên cứu, trao đổi, liên hệ, suy ngẫm, tìm cách vận dụng thực hiện cho phù hợp, phục vụ trực tiếp với công việc của mình.
Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 26 tháng 8 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới thủ đô Cairo, tiếp tục chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ai Cập từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 8.
Theo lời mời của Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al Sisi.
Tối ngày 26 tháng 8 theo giờ địa phương, tức đêm cùng ngày theo giờ Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập, gặp gỡ và nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Các cơ quan bên cạnh đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống.
Làm việc và học tập tại đây.
Đại sứ Việt Nam tại Ai Cập Đỗ Hoàng Long đã báo cáo với Chủ tịch nước Trần Đại Quang một số nét về tình hình Ai Cập.
Những kết quả đạt được trên các mặt công tác, ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế, ngoại giao văn hóa và tình hình cộng đồng người Việt Nam tại đây.
Đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập phát biểu ý kiến, mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Mong được hỗ trợ mở lớp học tiếng Việt để duy trì ngôn ngữ mẹ đẻ, gìn giữ những nét văn hóa quê hương.
Vui mừng gặp và nói chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương những nỗ lực của tập thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán đã hoàn thành tốt nhiệm vụ đối ngoại mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Góp phần tích cực thúc đẩy quan hệ Việt Nam Ai Cập.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị tập thể Đại sứ quán tiếp tục phát huy thế mạnh và thành tích đã đạt được.
Nỗ lực nghiên cứu, đánh giá tình hình đất nước bạn nhằm tham mưu cho Đảng, Nhà nước những biện pháp cụ thể để tăng cường quan hệ mọi mặt với Ai Cập.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng và Nhà nước ta là luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Để cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội nước sở tại, giúp cộng đồng duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, hướng về quê hương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc tập thể cán bộ, nhân viên Đại sứ quán luôn chủ động sáng tạo, tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của Đại sứ quán.
Góp phần tích cực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Chúc toàn thể bà con cộng đồng đoàn kết, gắn bó, luôn hướng về Tổ quốc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình cùng hơn 500 đại biểu, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia kinh tế.
Các doanh nghiệp, nhà đầu tư tiềm năng trong và ngoài nước tham dự hội nghị.
Quảng Bình là tỉnh nằm ở vị trí chiến lược quan trọng trên hành lang phát triển kinh tế Đông Tây, là cửa ngõ phía đông thông ra biển của vùng Trung Lào và Đông Bắc Thái Lan.
Tỉnh có hệ thống giao thông thuận lợi, đường bộ, đường sắt, hàng không và cảng biển Hòn La.
Đặc biệt, Quảng Bình có di sản thiên nhiên thế giới, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng với diện tích hơn 123.000 ha.
Được mệnh danh là vương quốc hang động của thế giới với hơn 300 hang động kỳ vĩ, tráng lệ với nhiều tiêu chí nhất thế giới.
Với phương châm hợp tác cùng phát triển, hội nghị xúc tiến đầu tư vào Quảng Bình năm nay tập trung vào các lĩnh vực chính gồm du lịch, năng lượng tái tạo, nông nghiệp công nghệ cao.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình dự kiến trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và biên bản thỏa thuận hợp tác đầu tư cho 66 dự án.
Với tổng vốn đầu tư 168.869 tỷ đồng, tương đương 7,34 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn đem lại những ký ức đẹp nhất về hai tác giả tài năng Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh.
Tối qua, đêm thơ, nhạc kịch Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh, Tình yêu ở lại đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tới dự chương trình có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và đông đảo khán giả thủ đô.
Đã 30 năm trôi qua, kể từ khi nhà viết kịch Lưu Quang Vũ và nhà thơ Xuân Quỳnh ngừng sáng tạo nghệ thuật.
Khi đang ở độ tuổi đầy sung sức.
Dù vậy, trước khi nào tên tuổi và ký ức về hai tác giả tài năng ngừng hiện hữu trên sân khấu nước nhà.
Cũng như trong tâm trí khán giả.
Chúng ta vô cùng đau xót trước sự ra đi quá sớm của chị Xuân Quỳnh và anh Lưu Quang Vũ.
Một cặp vợ chồng tuyệt vời đẹp trong tình yêu, trong những nỗ lực để mưu cầu để xây dựng hạnh phúc của mình.
Nhưng mà chúng ta cũng hiểu rằng 30 năm trôi qua thì đúng thực như hôm nay cái chương trình biểu diễn.
Đã cho chúng ta thấy là anh chị ấy thực sự đã bắt đầu đi sâu vào cái hành trình tiến tới cái sự bất tử của mình.
Và những vần thơ ấy càng thời gian càng trôi qua, những cái đau đớn, những cái khát khao.
Những cái nỗi thất vọng, những sự ghìm nén trong thơ Lưu Quang Vũ và Xuân Quỳnh.
Lại càng được chúng ta thấu hiểu hơn, càng gần gũi với chúng ta hơn.
Chương trình Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh, Tình yêu ở lại gồm 3 phần.
Phần một là những bài thơ, ca khúc được phổ nhạc của hai tác giả.
Phần thứ hai là những hồi ức đẹp nhất, những kỷ niệm lần đầu được kể về hình ảnh của Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh.
Trong trí nhớ và tình yêu bè bạn.
Phần ba là trích đoạn vở kịch nổi tiếng Hoa cúc xanh trên đầm lầy của tác giả Lưu Quang Vũ.
Do các nghệ sĩ nhà hát Tuổi Trẻ trình diễn. Nhìn thấy mọi người đến thì mình cũng thấy là vui. Đầu tiên là.
Còn nhớ, còn yêu bố mình, má mình yêu, tức là yêu những vần thơ, những vở kịch như vậy. Và thấy cái gì đấy như là bố má mình để lại những cái điều tốt đẹp. Tôi cảm giác là mình sẽ phải gìn giữ những cái đấy, cho dù xã hội bây giờ nó khác xa hơn bao năm rất là nhiều, thay đổi rất là nhanh. Nhưng mà con người ta tồn tại thì vẫn phải có một gì đó, vẫn phải có điều tốt, có lòng tin, có sự trung thực, có sự công bằng, cái đấy là cái quan trọng.
Đêm thơ, nhạc, kịch Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh, Tình yêu ở lại.
Với những tác phẩm xuất sắc của hai nghệ sĩ Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh.
Đã mang đến một không gian nghệ thuật nhiều cảm xúc cho khán giả.
Để thêm một lần nữa khẳng định tài năng của họ và những giá trị nghệ thuật đích thực.
Sẽ tiếp tục được vinh danh và tỏa sáng.
Chuyển sang một thông tin đang rất được các bậc phụ huynh quan tâm.
Chung quanh bức xúc của nhiều phụ huynh về tình trạng khan hiếm sách giáo khoa.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết sẽ đưa sách đến tận cơ sở.
Để đáp ứng nhu cầu mua sách giáo khoa của phụ huynh và học sinh.
Sở cũng chỉ đạo tất cả các trường không được yêu cầu học sinh.
Có đầy đủ chọn bộ sách giáo khoa ngay ngày đầu tiên của năm học mới.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã chỉ đạo tất cả các phòng giáo.
Dục và Đào tạo ở 24 quận huyện kịp thời nắm bắt tình hình học sinh.
Và nhu cầu của phụ huynh để phối hợp với các đơn vị đưa sách xuống tận cơ sở.
Để đáp ứng nhu cầu mua sách giáo khoa của phụ huynh và học sinh.
Đặc biệt là đối với các trường ở năm huyện ngoại thành.
Tất cả các trường học đã được Sở Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo.
Không được yêu cầu học sinh có đầy đủ chọn bộ sách giáo khoa.
Ngay ngày học đầu tiên của năm học mới.
Học sinh nào chưa có đủ sách vẫn được tham gia các hoạt động học tập bình thường trên lớp.
Trường cũng vận động học sinh lớp 2 tặng lại sách đã dùng để trường tặng lại sách cho học sinh lớp 1.
Nỗ lực không để học sinh đến trường ngày khai giảng không có sách giáo khoa.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo.
Về việc triển khai một số hoạt động đầu năm học mới 2018-2019.
Trong đó có nội dung hướng dẫn tổ chức ngày khai giảng năm học mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu khai giảng năm học 2018-2019.
Thống nhất tổ chức trên cả nước vào buổi sáng ngày.
mười năm tháng năm năm
Chương trình khai giảng phải ngắn gọn trong khoảng đúng 1 giờ đồng hồ.
Hướng đến học sinh và bảo đảm trang nghiêm.
Đối với cấp học mầm non, tổ chức khai giảng dưới hình thức.
Ngày hội đến trường của bé một cách linh hoạt, sáng tạo.
Phù hợp với đặc điểm tâm sinh lý của trẻ.
Bên cạnh đó, Bộ cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, thành phố.
Khẩn trương hoàn thành việc bổ sung trang thiết bị dạy học cho năm học mới.
Sửa chữa, nâng cấp cơ sở vật chất trường học.
Ưu tiên các hạng mục như phòng học, thư viện, nhà vệ sinh.
Tiếp theo chương trình, tàu xe, máy bay tăng chuyến phục vụ dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Tăng cường phòng ngừa rủi ro trong hoạt động thanh toán thẻ.
Theo kế hoạch cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Vừa được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ban hành.
Trong năm 2018 và những năm tiếp theo.
Thành phố sẽ tập trung vào các giải pháp cải thiện môi trường kinh doanh, môi trường đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thành việc bãi bỏ, đơn giản hóa 50% điều kiện đầu tư kinh doanh.
Kiến nghị bãi bỏ một số ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Giảm ít nhất 50 danh mục hàng hóa, sản phẩm phải kiểm tra chuyên ngành.
Chuyển đổi mạnh mẽ cách thức quản lý nhà nước từ chủ yếu tiền kiểm sang chủ yếu hậu kiểm.
Xóa bỏ căn bản tình trạng một mặt hàng chịu quản lý, kiểm tra chuyên ngành của nhiều hơn một cơ quan.
Đồng thời giảm tỷ lệ các lô hàng nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành tại giai đoạn thông quan.
Từ 25 đến 27% hiện nay xuống còn dưới 10.
Các hãng hàng không và công ty vận tải đường bộ, đường sắt đồng loạt tăng số chuyến.
Nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu di chuyển của hành khách trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường gần 1.000.
Lượt xe, hãng hàng không Vietnam Airlines thông báo sẽ tăng thêm hơn 30 chuyến bay.
Tương ứng gần 6.500 ghế.
Vietjet cũng dự kiến tăng cường gần 900 chuyến bay trong nước và hơn 400 chuyến quốc tế.
Jetstar Pacific sẽ tăng khoảng 35% số chuyến bay so với cùng kỳ năm 2017.
Tổng công ty đường sắt cũng cho biết sẽ bổ sung gần 140 đoàn tàu với 90.000 chỗ.
Cho các chuyến từ Hà Nội đi Thanh Hóa, Vinh, Quảng Bình, Lào Cai, Đà Nẵng và ngược lại.
Để phòng ngừa rủi ro, bảo đảm an toàn trong hoạt động thanh toán thẻ.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng, chi nhánh Ngân hàng Nhà nước chấp hành nghiêm các.
Quy định của pháp luật và ngân hàng nhà nước, tăng cường tần suất và chất lượng công tác kiểm tra.
Kiểm toán nội bộ trong hoạt động thẻ.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu rà soát toàn bộ quy trình, thủ tục liên quan đến hoạt động thanh.
Toán thẻ và triển khai đầy đủ các biện pháp phòng ngừa rủi ro trong từng khâu quy trình.
Để ngăn ngừa hiệu quả tội phạm, đồng thời tăng cường truyền thông.
Để nâng cao nhận thức về an toàn thông tin cho khách hàng.
Ngoài ra, nghiên cứu triển khai giải pháp giám sát, cảnh báo đối với chủ thẻ dựa trên phân tích hành.
Vi, thói quen của khách hàng, vị trí địa lý và thay đổi linh hoạt, giảm hạn mức rút tiền và các.
Thời điểm có nhiều rủi ro, khoảng thời gian từ 23 giờ đến 5 giờ để giảm thiểu rủi ro cho khách hàng và ngân hàng.
Dự án đường sắt đô thị đầu tiên ở Hà Nội sẽ chạy thử toàn hệ thống.
Trong 6 tháng, bắt đầu từ ngày 20 tháng 9 để căn chỉnh trước khi đưa vào khai thác thương mại.
Hiện nay, khối lượng xây lắp của dự án đã hoàn thành khoảng 96%, chưa bao gồm hạng mục thiết bị.
Liên quan đến công tác chuẩn bị vận hành chạy thử, cuối tháng 7 đã xông điện toàn hệ thống của dự.
Án và căn chỉnh 5 hệ thống chuyên ngành thiết bị. Đến ngày 20 tháng 8, tổng thầu đã vận hành thử.
Đoàn tàu, đồng thời tiếp tục tiến hành căn chỉnh 6 hệ thống chuyên ngành thiết bị còn lại. Dự kiến.
Từ ngày 20 tháng 9 sẽ thực hiện căn chỉnh.
Chạy thử liên động toàn hệ thống của dự án, toàn bộ 11 hệ thống chuyên ngành thiết bị theo.
Kế hoạch Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ. Thời gian tàu chạy thử trung.
Bình từ 3 đến 6 tháng trước khi khai thác thương mại. Mỗi đoàn tàu có 4 toa dài khoảng 80 mét.
Sức chứa lên đến 1.000 khách. Tàu sẽ dừng tại mỗi ga để hành khách lên xuống khoảng 30 giây.
Tần suất chạy tàu từ 6 đến 7 phút mỗi chuyến, giờ cao điểm có thể giảm xuống từ 2 đến 3 phút.
Mỗi chuyến. Tàu có thiết kế vận tốc 80 km một giờ, song vận hành tốc độ trung bình 30 km một giờ do.
Các ga cách nhau chỉ hơn 1 km. Thưa quý vị, đã 4 năm kể từ khi triển khai Nghị định 67 của Chính.
Phủ về một số chính sách phát triển thủy sản, việc gia tăng đội tàu cá khai thác thủy sản xa bờ.
Đã làm thay đổi đáng kể diện mạo nghề cá trên cả nước. Có được tàu cá hiện đại, đồng nghĩa ngư dân.
Có cơ hội lớn thay đổi công ăn việc làm. Nhưng liệu ngư dân có khai thác hết cơ hội?
Này hay không? Và làm thế nào để những tàu cá đóng mới cải hoán theo Nghị định 67 thực sự mang lại hiệu quả?
Câu chuyện từ một vùng biển của tỉnh Phú Yên, nơi có những ngư dân kiên trì bám biển bằng các con tàu 67.
Đầu năm nay, ông Huỳnh Tấn Anh ở làng biển Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Được sở hữu con tàu trên 800 mã lực lớn nhất nhì tỉnh Phú Yên với trị giá hơn 17 tỷ đồng.
Theo Nghị định 67. Lúc đó không ít người cho rằng vay số tiền quá lớn để đóng tàu to là.
Mạo hiểm. Thế nhưng với gia đình ngư dân này thì hoàn toàn khác. Đóng con tàu 67 này là mình được sở hữu.
Từ khi hạ thủy con tàu đến nay, ông Anh đã tự tin đi 4 chuyến biển.
Trong đó có 3 chuyến có lãi và một chuyến hòa vốn. Nhớ lại lúc bắt đầu đi chuyến biển đầu tiên.
Năm 16 tuổi, tàu cá của gia đình ông Anh chỉ có.
Công suất 20 mã lực, sau đó tăng lên 60, 90 và 700 mã lực, rồi đến con tàu 67 trên 800 mã lực ngày nay.
Nếu như mà một người mà chưa từng làm cái nghề đó thì họ thật sự là họ lo.
Hoặc là còn mình á là mình đã đi từ công suất nhỏ lên tới công suất vừa phải và lên bây giờ lên công suất lớn.
Cho nên là cái con người và cái tay nghề.
Thì nói chung là mình cũng không phải nói gì chứ mà mình cũng yên tâm được về cái phần đó.
Cho nên là về cái việc mà con tàu càng lớn lên á, mình càng vững tin và mình tin tưởng rằng là mình sẽ trả được.
Với lợi thế chiều dài bờ biển hơn 189 km, ngoài 19 tàu cá đóng mới theo Nghị định 67.
Còn có rất nhiều ngư dân Phú Yên đã huy động vốn tự có để đóng các con tàu tương tự.
Nhờ vậy, đến nay tỉnh đã có đội tàu 600 chiếc, công suất từ 400 mã lực trở lên, luôn thường trực trên các vùng biển xa.
Nhiều ngư dân làm ăn lãi lớn nhờ có kinh nghiệm khai thác biển trên những con tàu công suất lớn chưa từng có từ trước tới nay.
Và nay tiếp sức là những con tàu 67 hiện đại.
Cái thứ nhất là cái tàu và trang thiết bị.
Cái thứ hai nữa là cái tay nghề của ông thuyền trưởng, máy trưởng và cũng như cái thủy thủ thuyền viên.
Cái thứ ba nữa là các cái hỗ trợ của nhà nước trên cái ngư trường, ví dụ như là dự báo ngư trường.
Rồi bảo vệ trên các vùng biển, rồi chúng ta thành lập những cái tổ đội sản xuất trên biển.
Đó là những yếu tố quyết định cho cái nghề đánh bắt xa bờ đạt hiệu quả.
Đối với những tàu 17 thực hiện theo Nghị định 67 nói chung và những cái tàu cá xa bờ nói riêng.
Từng chuyến biển dù thuận lợi hay gặp khó khăn.
Những chủ nhân của những con tàu 67 ở tỉnh Phú Yên vẫn tìm đủ mọi cách.
Để bám biển, khai thác hết công năng, không để đồng vốn chết.
Với niềm tin cuộc sống của gia đình ngày càng thịnh vượng hơn.
Đối với họ, ở biển, tất yếu cuộc sống phải gắn liền với biển.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ.
Vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2019.
Từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Những năm qua, bằng nhiều việc làm thiết thực.
Tuổi trẻ Sơn La đã từng bước cho thấy.
Vai trò tiên phong của mình trong công tác bảo vệ môi trường.
Nhiều ý tưởng sáng tạo, phong trào, mô hình bảo vệ môi trường của đoàn viên thanh niên.
Đã được nhân rộng ra toàn tỉnh.
Qua đó, nâng cao nhận thức của lực lượng thanh niên nói riêng và cộng đồng nói chung.
Trong công tác bảo vệ môi trường hiện nay.
Háng Đồng là xã vùng cao đặc biệt khó khăn của huyện Bắc Yên.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm trên 69% và 100% là đồng bào dân tộc Mông.
Năm 2017, anh Thảo A Lo.
Bí thư đoàn xã Háng Đồng đã mạnh dạn đề xuất.
Và triển khai xây dựng mô hình nhà vệ sinh bán tự hoại trên địa bàn xã.
Đến nay tất cả các bản trong xã đều đã có mô hình điểm về nhà vệ sinh bán tự hoại.
Do thanh niên xây dựng.
Trong thời gian tới, tôi sẽ chỉ đạo đoàn viên thanh niên.
Tiếp tục triển khai và vận động bà con nhân dân làm theo.
Nhận thấy hiệu quả và sự cần thiết của mô hình nhà tiêu hợp.
Vệ sinh trong việc bảo vệ môi trường.
Tỉnh đoàn Sơn La đã đứng ra đăng ký với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh tiến hành xây dựng nhà tiêu hợp vệ sinh.
Cho các hộ gia đình nghèo, gia đình chính sách.
Trong cái tiêu chí nông thôn mới thì bắt buộc là phải có công trình là ba sạch.
Trong đó công trình vệ sinh.
Thì sau khi chúng ta hoàn thiện được cái nhà tiêu hợp vệ sinh.
Thì sẽ đóng góp rất là một phần chỉ tiêu trong bộ tiêu chí.
Để hoàn thiện cái tiêu chí số 17.
Tuổi trẻ Sơn La đã xác định được đúng các mô hình, công trình.
Phần việc mà mình có thể đảm nhận.
Phù hợp với điều kiện, nguồn lực thực tế như thu gom rác thải.
Đào hố rác, xây dựng các tuyến đường thanh niên tự quản.
Hàng rào xanh thanh niên, xây dựng chỉnh trang đô thị.
Trong năm 2018 và các năm tiếp theo.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn tiếp tục lựa chọn cái nội dung.
Về bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của tổ chức đoàn trong toàn tỉnh.
Cần phải thực hiện hướng vào các tiêu chí về thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là xây dựng các nhà tiêu hợp vệ sinh.
Cho các xã điểm xây dựng nông thôn mới.
Với những tâm huyết, sáng kiến thiết thực.
Sự tham gia tích cực của đoàn viên thanh niên về bảo vệ môi trường.
Tuổi trẻ Sơn La đã từng bước thay đổi nhận thức cho người dân.
Tạo sự đồng bộ trong việc chung tay giữ gìn môi trường sống cho cả cộng đồng.
Đặc biệt là trong việc gìn giữ, bảo vệ môi trường trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Góp phần cùng các địa phương thực hiện tốt tiêu chí về môi trường.
Đẩy mạnh chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Biến đổi khí hậu đang từng giờ, từng ngày tác động tới kinh tế xã hội.
Và đời sống của người dân trên nhiều địa phương.
Để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chính phủ và nhiều tổ chức quốc tế đã triển khai nhiều giải pháp.
Một trong số đó là chương trình Rừng ngập mặn cho tương lai.
Được thực hiện ở Việt Nam và nhiều nước trong khu vực châu Á.
Rừng ngập mặn cho tương lai MFF là một sáng kiến dựa trên hợp tác.
Nhằm tăng cường đầu tư vào các hệ sinh thái ven biển, hỗ trợ phát triển bền vững.
MFF cung cấp một diễn đàn hợp tác cho nhiều quốc gia, ngành và các tổ chức.
Đối phó với những thách thức trong bảo tồn hệ sinh thái biển.
Sinh kế bền vững để các bên đạt đến một mục tiêu chung.
Hỗ trợ cái phát triển chính sách của từ cấp trung ương cho tới cấp địa phương.
Và cả hai nữa là tăng cường năng lực cho các cộng đồng cư dân ven biển.
Trên cơ sở là cải thiện các hệ sinh thái vùng ven biển.
Và hệ sinh thái đó thì bao gồm quan trọng nhất là rừng ngập mặn.
Quan trọng nhất là rừng ngập mặn và trong đó có cả rạn san hô và thảm cỏ biển nữa.
MSF đã xây dựng được rất nhiều những cái mô hình quản lý dựa vào cộng đồng.
Sau 8 năm triển khai tại Việt Nam, đã có 33 dự án nhỏ được hỗ trợ.
Kinh phí để triển khai. Số dự án này trải dài trên toàn quốc, giúp ổn định sinh kế.
Nâng cao nhận thức cho người dân trong bảo vệ nguồn tài nguyên rừng ngập mặn.
Dù nguồn vốn hỗ trợ cho các dự án còn nhỏ nhưng lại được sự ủng hộ cao.
Những cái bài học mà tôi rút ra từ theo dõi 33 dự án vốn nhỏ thuộc các vùng này.
Thì tôi thấy rằng là ở đâu ấy, cái anh chủ dự án mình có uy tín với địa phương.
Anh có cái năng lực thuyết phục được địa phương.
Và thậm chí anh tìm cách tiếp cận và truyền được cảm hứng cho địa phương.
Thì anh ấy thu hút được cái sự ủng hộ rất lớn.
MFF tại Việt Nam đã triển khai qua 3 giai đoạn và nhận được sự ủng hộ của các địa phương.
Người dân ổn định sinh kế.
Hy vọng trong tương lai, MFF sẽ tiếp tục triển khai thêm các giai đoạn mới.
Để các khu rừng ngập mặn phát huy được vai trò chặn bão lũ.
Duy trì hệ sinh thái và sinh kế cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác.
Của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản.
Và hướng tới kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật Bản đã tổ chức giải bóng đá giao hữu.
Giữa các câu lạc bộ Việt Nam và Nhật Bản, Favisa Cup.
Với hơn 50 đội đăng ký tham dự đến từ các câu lạc bộ bóng đá không chuyên.
Của các doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản và các câu lạc bộ không chuyên của Nhật Bản.
Sau hơn 2 tuần tranh tài, trận chung kết đã diễn ra đầy kịch tính.
Giữa câu lạc bộ FC Thanh Hóa và Yokohama FC.
Kết quả là đội câu lạc bộ FC Thanh Hóa đã giành chiến thắng với tỷ số 3-0.
Và giành chức vô địch Favisa Cup hai nghìn mười chín.
Trong khuôn khổ giải đấu, Hiệp hội bóng đá người Việt Nam tại Nhật Bản.
Cũng đã trao danh hiệu Đại sứ bóng đá người Việt Nam tại Nhật Bản năm 2015.
mười tám cho cầu thủ Cao Thượng Hải của đội tuyển VNFFC.
Sau hơn 40 năm hoạt động chính trị, thì hiện nay tôi cũng đang đóng vai trò là.
Chủ tịch một câu lạc bộ bóng đá tại thành phố Ichiharashi, tỉnh Chiba.
Vừa qua tôi cũng mới đưa 30 cầu thủ thiếu niên Nhật Bản.
Sang giao hữu bóng đá tại thành phố Đà Nẵng.
Tôi thấy phong trào bóng đá của các bạn đang rất lớn mạnh.
Tôi hy vọng thông qua những giải đấu giao hữu bóng đá.
Để chính phủ và nhân dân hai nước chúng ta ngày càng trở nên gần gũi với nhau hơn.
Được đánh giá cao về quy mô, cách tổ chức và chất lượng giải đấu.
Giải bóng đá Favisa Cup 2018 là món ăn tinh thần.
Đối với cả cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
những hoạt động như thế này sẽ góp phần cho các bạn
Sân chơi lành mạnh, bổ ích, tăng cường sức khỏe.
Cho cộng đồng người Việt đang làm việc và sinh sống tại Nhật Bản.
Trong phần tin quốc tế, xả súng tại Florida, Mỹ khiến ít nhất 14 người thương vong.
Italy tạm thời tiếp nhận 150 người di cư trên tàu Diciotti.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, một vụ xả súng đã xảy ra tại thành phố Jacksonville.
Thuộc bang Florida, Mỹ, khiến ít nhất 4 người thiệt mạng và 10 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, thủ phạm trong vụ xả súng này là một game thủ tham gia giải đấu và bị thua cuộc.
Địa điểm xảy ra vụ xả súng là một nhà hàng thuộc khu tổ hợp giải trí ăn uống và mua sắm Jacksonville.
Đang tổ chức giải đấu trò chơi điện tử Madden 19.
các báo cáo ban đầu cho thấy có mười bốn người đặt súng
Người đã bị bắn. Bệnh viện thành phố đã tiếp nhận 6 người bị thương, trong đó có một người bị thương nghiêm trọng.
Cảnh sát xác nhận đối tượng xả súng là David Ket, 24 tuổi, đến từ thành phố Baltimore, bang Maryland.
Sau khi chơi game thua, tên này đã bắn vào nhiều người trước khi tự sát.
Tổng thống Donald Trump đã gọi điện cho thống đốc bang Florida Rick Scott để nghe báo cáo về vụ việc.
Namibia đang tiến hành công cuộc cải cách đất đai.
Theo đó, nhà nước sẽ thu hồi và không bồi thường những vùng đất hiện do những người da trắng đang sở hữu từ thời thuộc địa.
Tổng thống Namibia Hage Geingob cho biết chính phủ nước này sẽ xem xét chính sách phân phối lại đất đai trên cơ sở tự nguyện.
Và các yêu cầu hoàn trả đất tổ tiên cùng với việc cải cách quyền sở hữu đất đô thị.
Ông Geingob cho rằng nếu không sửa chữa sai lầm của quá khứ bằng các biện pháp thích hợp thì nền hòa bình của đất nước sẽ không bền vững.
Namibia là thuộc địa của Đức từ năm một.
1884 đến năm 1915, trước khi chủ nghĩa phân biệt chủng tộc nắm quyền kiểm soát đất nước này cho đến khi Namibia giành độc lập vào năm 19.
Theo thống kê của chính phủ Namibia, hầu như tất cả đất nông nghiệp vẫn thuộc quyền sở hữu của người nước ngoài, người Đức hoặc người Nam Phi.
1/4 thế kỷ sau sự sụp đổ của chế độ phân biệt chủng tộc, hơn 2/3 diện tích đất nông nghiệp vẫn nằm trong tay của thiểu số người da trắng, chỉ chiếm 8% dân số.
Namibia. Nữ nhà báo Đức Mesale Tolu và con trai 4 tuổi đã quay trở về Đức sau khi chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ dỡ bỏ lệnh cấm cô xuất cảnh trong thời gian chờ xét xử với cáo buộc là thành viên của một tổ chức khủng bố.
Mesale Tulu, 34 tuổi, phóng viên và phiên dịch viên cho hãng tin SH của Đức, bị bắt giữ từ tháng 4 năm 2017 với cáo buộc tham gia một đảng chính trị bị cấm hoạt động tại Thổ Nhĩ Kỳ. Mein Sohn in meinem Zimmer hat geschlafen.
Do bị coi là tổ chức khủng bố. Mặc dù được trả tự do từ tháng 12 năm 2017, song nữ nhà báo này vẫn bị cấm rời khỏi Thổ Nhĩ Kỳ.
Mesale Tolu là một trong nhiều công dân Đức bị bắt giữ tại Thổ Nhĩ Kỳ theo sắc lệnh tình trạng khẩn cấp mà chính quyền nước này ban bố từ sau cuộc đảo chính bất thành tháng 7 năm 2016, dẫn tới cuộc khủng hoảng trong quan hệ giữa Ankara và Berlin.
Berlin đã nhiều lần yêu cầu Ankara thả tự do cho những công dân này, coi đây là một động thái cần thiết.
Để cải thiện quan hệ hai nước.
Italy đã cho phép khoảng 150 người di cư trên tàu Diciotti được lên bờ sau khi các công tố viên thành phố Sicily mở cuộc điều tra nhằm vào Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Nội vụ nước này Matteo Salvini liên quan đến vụ hơn 180 người nhập cư được tàu Diciotti giải cứu ngoài khơi Italia, song không được phép lên bờ.
Ireland và Albania.
Cũng đã đồng ý tiếp nhận số người di cư còn lại trên tàu.
Tàu Diciotti đã giải cứu những người di cư này 10 ngày trước và cập cảng Sicily trong 5 ngày qua.
Tuy nhiên, theo chỉ đạo của Bộ trưởng Salvini, ngoài 27 trẻ em không có người đi kèm được phép rời tàu, khoảng 150 người di cư đã bị giữ lại trên tàu và bị cấm lên bờ.
Chính phủ Italia yêu cầu các nước thành viên Liên minh châu Âu đồng ý tiếp nhận số người di cư này.
Các công tố viên Sicily đã mở cuộc điều tra nhằm vào Bộ trưởng Salvini.
Với cáo buộc bắt giữ và giam người bất hợp pháp và lạm quyền. Thống kê của Bộ Nội vụ Italia cho thấy, tính đến cuối tháng 8, khoảng 19.500 người di cư đã vào nước này, giảm hơn 80% so với cùng kỳ năm ngoái, với con số là 98.000 người.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.